Quý vị thân mến, từ ngày hôm qua thì không khí lạnh tiếp tục tràn về và nhiệt độ đã giảm và trời đã chuyển mưa rét.
Sang đến ngày hôm nay thì hình thái này vẫn tiếp diễn tại Bắc Bộ và dự báo nhiệt độ tiếp tục giảm thấp trong vài ngày tới.
Nhiệt độ sẽ chỉ từ 17 đến 20 độ C.
Vâng ạ, những cơn mưa bất chợt đã khiến cho cảm giác rét hơn và không khí ẩm ướt.
Đường xá trơn trượt thì sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ tới sinh hoạt của người dân khi tham gia giao thông.
Vì vậy mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Còn với Trung Bộ dọc từ Thanh Hóa và Quy Nhơn cũng nhiều nơi có mưa, nhiệt độ chênh lệch ngày đêm không nhiều.
Trái lại tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ là hình thái thời tiết trời nhiều nắng và khô ráo, nhiệt độ từ 29 cho tới 31 độ C.
Quý vị nên chú ý mang theo áo chống nắng, mũ và kính và cần phải bổ sung nước thường xuyên để tăng sức đề kháng cho cơ thể.
hẹn gặp lại